Tính tới 18 h ngày hôm nay 25 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Tổng số ca mắc tại nước ta hiện vẫn là 1.069 ca.
Như vậy hôm nay đã là ngày thứ 23 nước ta không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 25 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày, cả nước đã có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.069 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 999 ca, số ca còn đang điều trị là 35 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 21.842 người.
trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện một sáu trăm năm mươi ba người cách ly tập trung tại cơ sở khác mười ba năm trăm tám mươi sáu người
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
13.586 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 6.603 người.